Ngày 28, 29 tháng 10 tới đây, Sở Công Thương Hà Nội sẽ tổ chức Hội chợ công nghiệp hỗ trợ tại Hà Nội.
Dự kiến sẽ có khoảng 230 doanh nghiệp chế tạo và 20 nhà mua lớn của ba nước Việt Nam, Nhật Bản và Thái Lan.
Hội chợ được tổ chức với kỳ vọng đón đầu các cơ hội thúc đẩy phát triển các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ của Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
Đây được xem là cơ hội để các doanh nghiệp quảng bá giới thiệu sản phẩm, từ đó tìm kiếm khách hàng để kết nối kinh doanh mở rộng thị trường.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp giao thương hiệu quả trong điều kiện mới do tác động của đại dịch COVID-19, hội chợ sẽ được tổ chức theo hình thức offline kết hợp online.
Trong đó, các doanh nghiệp tham gia hội chợ có thể giao thương trực tiếp tại hội trường, vừa có thể họp trực tuyến với các doanh nghiệp nước ngoài tại Nhật Bản, Thái Lan, không thể sang Việt Nam trong dịp này.
Sự kiện sẽ diễn ra trong 2 ngày 28, 29 tháng 10 tại Trung tâm Xúc tiến Nông nghiệp Hà Nội.